Trong 2 ngày mùng 10 và 11 tháng 8, Tòa nhân dân tỉnh Hà Giang đã mở phiên tòa xét xử công khai vụ án nhận hối lộ.
Và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Giang.
CDC gây thiệt hại cho nhà nước hơn 5 tỷ đồng.
Theo kết quả điều tra, trong thời gian bùng phát dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Các bị cáo đã lợi dụng chức vụ quyền hạn nhận tiền để mua sinh phẩm của công ty Việt Á.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây thiệt hại cho nhà nước hơn 5 tỷ đồng.
Theo đó, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Trần Tuấn, nguyên giám đốc CDC Hà Giang 11 năm tù.
Bị cáo Phan Thị Kim Dung, nguyên Phó Giám đốc CDC Hà Giang, 3 năm tù cho hưởng án treo.
Bị cáo Phan Thị Nga, nguyên trưởng khoa xét nghiệm CDC Hà Giang, 16 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Tô Minh Huệ, nguyên kế toán trưởng CDC Hà Giang, 9 năm tù.
Bị cáo Hoàng Thị Phượng, kế toán CDC Hà Giang, 2 năm tù cho hưởng án treo.
Bị cáo Bùi Văn Tuyển, Phó Giám đốc Công ty Trách nhiệm Hữu hạn Liên hợp Dược Hà Giang, 12 tháng tù cho hưởng án treo.
Sau 5 ngày lẩn trốn trên núi do sát hại hàng xóm, Lê Đình Thức, trú tại xã Thịnh Lộc, huyện Lộc Hà.
Xuống làng tìm kiếm thức ăn thì bị công an huyện Lộc Hà phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Tĩnh bắt giữ.
Trước đó vào tối ngày.
Mùng 6 tháng 8 do nghi ngờ ông Quách Trọng Bình trú cùng thôn ném đá vào nhà.
Nên Thức đã dùng dao nhọn đâm nhiều nhát khiến ông Bình tử vong do mất máu cấp.
Sau khi gây án, Thức đã bỏ trốn.
Vào khoảng 20 h 30 phút ngày 11 tháng 8, lực lượng trinh sát mật phục đã phát hiện đối tượng nghi vấn.
Có mặt gần khu vực cây xăng An Lộc để tìm thức ăn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát hình sự đã nhanh chóng bắt giữ Lê Đình Thức.
Và đưa về trụ sở công an huyện Lộc Hà để điều tra làm rõ.
Chiều ngày hôm qua, một vụ cháy lớn xảy ra tại xã Thống Nhất, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Ngọn lửa đã thiêu dụi một nhà kho và một căn nhà của hai hộ dân, ước thiệt hại nặng nề.
Trước đó vào khoảng 13 h 15 chiều cùng ngày, người dân ở thôn 3 xã Thống Nhất.
Phát hiện lửa bất ngờ bùng phát tại một nhà kho và một căn nhà của hai người dân trên địa bàn.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Phước.
Đã điều động hàng chục cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với lực lượng địa phương triển khai phương án dập lửa.
Sau hơn 2 tiếng đồng hồ, ngọn lửa đã được dập tắt hoàn toàn.
Tuy nhiên, vụ cháy đã thiêu dụi một nhà kho và một căn nhà của hai hộ dân, ước thiệt hại nặng nề.
Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Phần cuối là những thông tin truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trịnh Bùi Trung, sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Hộ khẩu thường trú tại xã Quảng Lưu, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Đặng Văn Hậu, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại số nhà 15B, khu phố Nam Sơn, thị trấn Rừng Thông, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Văn Huy, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại xã Quảng Thái, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Bị công an huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.